Móng cọc khoan nhồi với chiều dài 271 m, rộng 10 m, 7 nhịp cầu và điều chỉnh kết cấu đê Hữu Hồng, đoạn từ khách sạn Thắng Lợi đến cửa khẩu An Dương dài khoảng 1,1 km.
Bằng việc thay thế một phần đê đất bằng bê tông cốt thép đảm bảo an toàn chống lũ.
Đây là cây cầu thứ 11 ở Hà Nội sử dụng kết cấu hộp dầm đúc sẵn và cũng là một trong 8 công trình cấp bách cần triển khai nhằm hạn chế ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Chiều qua, Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh đã hoàn tất các thủ tục khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để xác định nguyên nhân cái chết bất thường của hai nạn nhân dưới mương nước ven đường tỉnh lộ 785, đoạn qua địa phận xã Tân Hưng, huyện Tân Châu.
Vào khoảng 10 giờ sáng qua ngày 10 tháng 10, anh Lê Văn Thuận đi đến quán nước gần nhà để uống cà phê.
Trong lúc quan sát, anh Thuận thấy dưới nước có chiếc xe mô tô và bàn chân người, anh hoảng hốt truy hô và báo công an.
Nhận được tin báo, các lực lượng chức năng đã ngay lập tức đến hiện trường tiến hành điều tra.
Tại hiện trường, lực lượng công an huyện phát hiện một xe mô tô và hai tử thi là nam giới.
Bước đầu điều tra, hai nạn nhân tên Cao Văn Thanh và Cao Phiên Na là người dân tộc Khmer.
Vào tối hôm trước, sau khi ăn Tết của người Chăm, cả hai lên xe đi đến xã Tân Thành nhưng chưa rõ lý do gặp nạn trên địa bàn xã Tân Hưng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi chống người thi hành công vụ.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba đối tượng cùng trú tại xã Phú Hưng, huyện Cái Nước.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 16 h 14 phút ngày 2 tháng 10, tổ tuần tra kiểm soát giao thông thuộc đội cảnh sát giao thông Tân Hưng Đông.
Phát hiện Trịnh Văn Phận điều khiển xe mô tô trên tuyến quốc lộ 1 có dấu hiệu sử dụng rượu bia.
Qua kiểm tra, nồng độ cồn trong hơi thở của Phận vượt mức quy định.
Sau đó Phận đã có lời lẽ thô tục, xúc phạm và tấn công lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Trong thời điểm đó, Nguyễn Văn Thả và Trịnh Bút Sáu đi cùng cũng la lối và xông vào tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã kịp thời ngăn chặn và mời ba đối tượng Phận, Thả và Sáu về trụ sở làm việc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Lấy cớ bị ngăn cản vào rừng hái măng nhưng thực chất là vào để khai thác gỗ trái phép.
Bảy đối tượng đã bao vây chốt bảo vệ rừng của công ty lâm nghiệp Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Dùng hung khí uy hiếp, hành hung ba cán bộ và lấy đi một số tài sản có giá trị.
Năm đối tượng đã bị công an huyện Di Linh ra quyết định khởi tố về hành vi cướp tài sản.
Những hung khí và đồ vật này được công an huyện Di Linh thu hồi từ 7 đối tượng.
Đã có hành vi hành hung cướp tài sản của ba cán bộ công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Lâm nghiệp Di Linh xảy ra vào chiều tối ngày 1 tháng 10 năm 2018.
Vào thời điểm trên, ba cán bộ của công ty lâm nghiệp Di Linh là Cơ Lộc, Cơ Mít và Cơ Nhật.
Đang ở tại chốt bảo vệ rừng ở khoảnh 8, tiểu khu 740, xã Gia Bắc, huyện Di Linh.
Thì bị một nhóm người vây giáp uy hiếp cướp đi một số tài sản. Ngày 1 tháng 10 là buổi nhỏ từ sáng tới chiều là có một cuộc điện thoại tới điện cho ông Hồng.
Kêu là đi đánh lâm trường. Khi tới chòi là ông Hùng kêu bao vây lại. Mấy đứa nó bao vây lại xung quanh chòi rồi bắt đầu.
Nó một đứa cầm dao, đứa cầm cây rồi rượt Lộc chạy ở ngoài đám bắp á, rồi tôi kêu vô.
Kêu vô chòi lại, rồi vô chòi lại là tôi kêu tụi mày lục hết đồ.
Ngày 3 tháng 10, Công an huyện Di Linh đã triệu tập 7 đối tượng là Phạm Văn Hùng.
Thân Chín, Mang Rào, Mang Thanh, Cơ Tởi, Lã Hoàng Vũ và Phạm Văn Hiền.
Cùng chú tại huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận đến cơ quan để làm việc.
Tại đây, các đối tượng khai nhận do trước đó bị cán bộ của công ty lâm nghiệp ngăn cản.
Không cho vào rừng hái măng, nên ngày 1 tháng 10, sau khi nhậu xong.
Hùng đã kích động những người quen đến đánh ba cán bộ của công ty lâm nghiệp để trả thù.
Chúng bao vây chốt bảo vệ, đối tượng Chín lấy điện thoại của anh Cơ Lộc.
Dùng dao uy hiếp làm ba cán bộ phải bỏ chạy ra ngoài.
Số tài sản lấy được, chúng đưa về nhà cất giấu, riêng máy định vị cầm tay chuyên dùng của lực lượng bảo vệ rừng.
Chúng đã vứt xuống bờ suối gần đó.
Kêu con cháu tôi á là mấy đứa tụi mày cầm cái dây này cột hết ba thằng đó lại cho tao. Tôi với ông Gào về trước, xong đó về tới trò thì khoảng 20 phút sau thấy 5 người hỏi về sau là có cầm điện thoại và một cái cục sạc với một cái đầu pin. Sau khi xác định hành vi của từng người, Công an huyện Di Linh đã khởi tố vụ án.
Đến ngày mười tháng 10 đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 5 đối tượng là Hùng.
Chín, Vũ, Thanh và Cơ Tởi để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Hai đối tượng Hiền và Giào đã được trả tự do để củng cố thêm hồ sơ.
Được biết, thời gian qua tình trạng khai thác rừng trái phép tại huyện Di Linh.
Nhất là địa bàn xã Gia Bắc, giáp danh với tỉnh Bình Thuận xảy ra nhiều và khó kiểm soát.
Riêng nhóm đối tượng này, việc vào rừng hái măng chỉ là cái cớ.
Vì theo xác minh, chúng còn liên quan đến hoạt động khai thác gỗ trái phép.
Vì vậy, cần phải xử lý nghiêm các đối tượng để răn đe.
Hôm qua, Công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Minh Thể sinh năm 1963.
Trú tại khu vực 2 phường An Thới, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Theo kết quả điều tra, từ đầu năm 2017 đến nay, Lê Minh Thể lập nhiều tài khoản Facebook cá nhân.
Để đăng tải, chia sẻ và bình luận các nội dung xuyên tạc các chủ trương.
Đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Đặc biệt, trong thời gian từ đầu tháng 6 năm 2018 đến nay.
Lê Minh Thể thường xuyên lên mạng xã hội kết nối với các đối tượng phản động trong và ngoài nước.
Phát trực tiếp các video hay còn gọi là livestream để kêu gọi kích động người dân.
Tham gia biểu tình phản đối dự thảo luật đặc khu kinh tế và luật an ninh mạng.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu quan trọng.
Hành vi của Lê Minh Thể đã gây ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, nhà nước.
Và các đồng chí lãnh đạo trung ương, địa phương, gây hoài nghi trong quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự của địa phương.
Hiện vụ việc đang được công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Ea Súp tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ xử lý vụ hai đối tượng chưa thành niên.
Có hành vi dùng xà beng cậy cửa đột nhập trộm cắp tiệm vàng của gia đình hàng xóm.
Vụ việc xảy ra tại gia đình chị Hoàng Thị Phương Uyên ở thị trấn Ea Súp.
Khi gia đình đi vắng, kẻ gian đã đột nhập lấy đi một lắc vàng, một điện thoại di động, 800.000.
tám trăm linh đồng và một số nữ trang khác
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện và công an thị trấn đã phối hợp điều tra làm rõ.
Thủ phạm gây ra vụ trộm trên là Y Tương Siêu, 14 tuổi, là hàng xóm với gia đình bị hại.
Và Y Kim Hra, 14 tuổi, chú thị trấn Ea Súp.
Vì hai đối tượng vi phạm là người chưa thành niên.
Nên công an huyện Ea Súp đã bàn giao cho địa phương và gia đình để quản lý giáo dục.
Thưa quý vị và các bạn, tổng đài ngành điện là số 1900.
Nhưng hiện tại lại đang có số 1900 6796 mạo danh tiếp nhận giải đáp dịch vụ điện.
Tên doanh nghiệp quản lý là công ty cổ phần Cap Group.
Có địa chỉ tại số 37 Nguyễn Khang, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Số 1900 6796 không chỉ mạo danh tổng đài ngành điện.
Mà còn có website riêng để quảng bá về các dịch vụ hỗ trợ khách hàng.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc khẳng định.
Số điện thoại tổng đài chăm sóc khách hàng của Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
chỉ duy nhất là một chín không không sáu bảy sáu chín
Khách hàng cần phải lưu ý để tránh bị yêu cầu gọi vòng trở lại số chuẩn.
Gây bức xúc, phiền hà và tốn tiền dịch vụ.
Thông tin phóng viên chúng tôi vừa chuyển về.
Vào lúc 8 giờ 20 phút sáng nay, một vụ cháy đã xảy ra tại khu trung cư 12T5.
Phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Người dân phát hiện có khói và lửa bốc ra tại tầng 12.
Nên đã nhanh chóng điện thoại cho lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đến để dập lửa.
Theo thông tin ban đầu, người dân nghe thấy chuông báo cháy tại tầng 12.
Liền đi kiểm tra thì phát hiện khói bốc ra dữ dội tại căn hộ 1202 của bà Nguyễn Thị Thùy Trang.
Lực lượng bảo vệ đã sử dụng bình chữa cháy xách tay dập lửa.
Nhưng do căn phòng xảy ra cháy bị khóa nên không thể tiếp cận được. Đứng ở bên chợ đó kìa, cái là mình nhìn lên cái mình thấy hai cột khói nó phun ra, người ta la quá trời, cái là thấy đó, cái là bấm gọi điện thoại cho công an thôi. Có biết làm gì đâu. Gọi cho 114 thôi. Mình chở con đi học về, mình nghe về tới nhà là nghe người dưới chợ la nên nhìn lên thấy cháy nên lên đập cửa phòng chữa cháy, nhưng mà khói ra mịt mù quá.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã triển khai xe chữa cháy.
Xe thang đến hiện trường tiến hành chữa cháy.
Sau gần một giờ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Được biết lúc xảy ra cháy trong căn hộ không có người.
Tuy nhiên nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Hôm nay là ngày thứ năm liên tiếp thành phố Cần Thơ bị triều cường tấn công với mực nước cao chưa từng có.
Nhiều tuyến đường trung tâm thành phố bị ngập nặng làm đảo lộn cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Ghi nhận của phóng viên vào lúc 17 giờ chiều qua ngày 10 tháng 10 tại khu vực Ba Cồn Khương.
Phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, nơi đã hai lần xảy ra vỡ đê do triều cường trong ngày 8 và 9 tháng 10.
Mực nước tiếp tục dâng lên rất cao, tràn qua các đoạn đê bao đã được gia cố tạm trước đó.
Vào khoảng gần 18 h ngày 10 tháng 10, một đoạn đê vừa được bồi đắp trong buổi sáng cùng ngày.
Đã bị bục một đoạn khoảng 50 cm và nước tràn vào ồ ạt.
Thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ cho biết.
Mực nước đo lúc 5 giờ 30 phút ngày 10 tháng 10 tại trạm Cần Thơ trên sông Hậu là 2,23 m, trên báo động 3 0,33 m.
Đây là đỉnh triều lịch sử chưa từng có ở Cần Thơ.
Dự báo trong ngày hôm nay, mực nước đỉnh chiều trên các sông rạch thành phố Cần Thơ.
Giao động ở mức đỉnh của đợt triều cường là từ 2,2 đến 2,25 m, cao hơn mức báo động 3, 0,3 đến 0,35 m.
Thời gian xuất hiện mực nước đỉnh chiều trong ngày là vào lúc chiều tối từ khoảng 18 đến 19 giờ.
Sau khi đạt đỉnh thì mực nước chiều xuống dần nhưng vẫn ở mức báo động cao, trên báo động 3 1,9 m cho đến ngày 14 tháng 10.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ thì từ đầu mùa lũ đến nay.
Tại Cần Thơ đã có 113 mét đê bao bị thiệt hại, gây ảnh hưởng đến diện tích lúa thu đông, hoa màu và thủy sản của người dân.
Cụ thể là có 37 ha lúa thu đông bị ngập làm giảm năng suất, trên 91 ha rau màu bị ngập úng và 8,5 tấn thủy sản thoát ra sông rạch do nước lũ kết hợp với triều cường dâng cao và tràn vào các ao nuôi cá. Quý vị và các bạn vừa theo.
Bản tin 113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay. Còn bây giờ xin được mời chị Minh Hương và chị Linh Chi tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Vâng, xin được cảm ơn Thu Hương với những thông tin đáng chú ý vừa rồi. Chương trình An ninh toàn cảnh tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau một ít phút. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng.